Tại Quảng Trị thời gian qua, nhiều tàu cá của ngư dân đã dùng các phương tiện để đánh bắt theo hình thức tận diệt thủy hải sản như là nghề giã cào, sung điện hay là thuốc nổ.
Để ngăn chặn tình trạng trên, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường nhiều biện pháp nhằm hạn chế thấp nhất các hình thức khai thác trên.
Đây là tàu cá QN 50010 TS do ông Võ Lên ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Vừa bị đồn biên phòng Cửa Tùng, tỉnh Quảng Trị bắt giữ về hành vi dùng sung điện để đánh bắt thủy hải sản.
Vấn đề đáng nói là khi bị bắt, ông Võ Lên vẫn không biết vì sao mình bị bắt. Đâu giờ mới biết mà. Họ bét vô mới biết chứ biết vi phạm rồi chứ sao. Còn ở quê thì cứ đi làm biết cũng không nghe.
Theo ông Võ Lên cho biết, mình làm nghề đánh bắt bằng sung điện đã 2 năm rồi nhưng vẫn chưa có ai nhắc nhở.
Các loại cá tàu ông lên dùng sung điện để đánh bắt.
Chủ yếu là cá thuộc tầng đáy và đánh trong phạm vi cách bờ từ 6 đến 7 hải lý trở lại.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng ở Quảng Trị đã tổ chức kiểm tra hơn 600 lượt tàu thuyền ở trên biển.
Bắt giữ 27 trường hợp vi phạm về đánh bắt theo hình thức nghề giả cào, sung điện và thuốc nổ, xử phạt hơn 100 triệu đồng.
Trong thời gian tới, tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thứ hai tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát bờ biển và trên biển.
Chúng tôi đề cao biện pháp phối hợp với chính quyền.
Nhân dân, đặc biệt là để huy động được tàu thuyền dân phục vụ ngăn chặn, bắt giữ và xử lý.
Tình trạng mà sử dụng chất nổ, rồi giã cào, sung điện.
Hiện nay, việc khai thác thủy sản theo hình thức tận diệt như chất nổ, sung điện, nghề giã cào khai thác vùng bờ vẫn lén lút diễn ra.
Điều này rất cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương ven biển.
Nếu không, nguồn lợi thủy sản gần bờ khó mà phát triển, mỗi khi các nghề tận diệt không được giải quyết một cách triệt để.